Và mở đầu như thường lệ sẽ là một vài thông tin tư vấn thời tiết đáng chú ý.
Vâng ạ, ngày hôm nay thì do ảnh hưởng của bão số 8 đang hoạt động trên Biển Đông.
Nên trong ngày hôm nay thì toàn khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm một đợt, thậm chí thì có nơi còn lên tới 200 mm.
Vâng, khu vực thủ đô Hà Nội ngày nắng, đêm có mưa vài nơi, nhiệt độ mát mẻ dao động từ 22 đến 28 độ C.
Thời tiết này thì ai ai cũng muốn là có thể được đi ra đường để có thể ngắm nhìn vẻ đẹp của Hà Nội khi vào thu.
Và cảm nhận cái không khí dễ chịu này đúng không ạ?
Tuy nhiên thì quý vị lưu ý là chúng ta hãy chấp hành nghiêm yêu cầu 5K của Bộ Y tế để có thể đảm bảo an toàn phòng chống dịch bệnh.
Vâng, trong khi đó thì do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới có trục ở 19 độ Vĩ Bắc.
Kết hợp với gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh nên khu vực Nam Bộ thì sẽ có mưa vừa, mưa to và dông.
Trong cơn dông thì có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị cần lưu ý đề phòng.
Vừa rồi là những thông tin đáng chú ý được ghi nhận trong sáng phương Nam. Liên tục chương trình.
Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.